Để ngăn chặn hành vi kinh doanh hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, Chính phủ đã ban hành Nghị định 98.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động thương mại sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm và bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Từ ngày 15 tháng 10 năm 2020, mức phạt cao nhất lên tới 100 triệu đồng nếu hàng hóa là thực phẩm, chất bảo quản.
Phụ gia thực phẩm, nguyên liệu làm thuốc, mỹ phẩm, trang thiết bị y tế, các chất tẩy rửa hóa chất.
Chế phẩm diệt côn trùng, diệt khuẩn dùng trong lĩnh vực gia dụng và y tế.
Đây là những hàng hóa ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe con người, môi trường nên bị xử phạt gấp đôi so với hàng hóa thông thường.
Ngoài ra, đối tượng vi phạm còn bị tịch phụ thu tang vật, phương tiện, buộc phải nộp lại số thu bất hợp pháp từ sản xuất kinh doanh sai phạm.